Tại Yên Bái, ổ dịch tả lợn châu Phi đầu tiên xuất hiện trên địa bàn tỉnh tại tổ 3, thị trấn Nông Trường Trần Phú, huyện Văn Chấn.
Từ ngày 4 tháng 5 đến nay đã qua 30 ngày, Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái đã có thông báo hết dịch.
Tuy nhiên, những ngày qua, trên địa bàn huyện Văn Chấn vẫn có thêm 4 xã xuất hiện dịch tại 4 hộ, gần 40 con lợn mắc bệnh và phải tiêu hủy.
Ủy ban nhân dân huyện Văn Chấn yêu cầu các địa phương tiếp tục bảo đảm việc phát triển chăn nuôi, không để tái phát dịch trở lại.
Nghiêm cấm mọi hoạt động nhập lợn giống và sản phẩm có nguồn gốc động vật từ nơi khác hoặc vùng có dịch vào địa bàn.
Chính quyền cơ sở và người chăn nuôi tiếp tục chủ động việc phòng chống dịch tả lợn châu Phi.